Tại các tỉnh phía Bắc và Bắc Trung Bộ, lúa mùa sớm đang được thu hoạch.
Nhưng do ảnh hưởng của thời tiết nên dự kiến năng suất lúa mùa năm nay sẽ giảm hơn so với năm ngoái.
Vụ mùa năm 2016, toàn miền Bắc gieo cấy khoảng 1,1 triệu hecta.
Tính đến trung tuần tháng 9, tổng diện tích lúa mùa sớm thu hoạch được trên 100 hectare.
Theo số liệu sơ bộ của các địa phương, năm nay do ảnh hưởng của ba cơn bão đúng vào thời điểm lúa mùa.
Đẻ nhánh vào đòng và chỗ bông nên đã ảnh hưởng đến năng suất của lúa.
Tại những vùng mà bão đi qua, nhiều diện tích năng suất đã giảm đến 30%.
Thơm số 7 năm nay đấy, nó mưa gió nhiều, bão nhiều thế là nó cứ táp hết lá.
Thế là nó chả chắc quả gì cả, sào 20-30 cân.
Không tin các em cứ lên trên chỗ bầu trên 20-30 cân không xong.
Tuy nhiên, tại những địa phương ít chịu ảnh hưởng của mưa bão, lúa sinh trưởng phát triển tốt.
Ít sâu bệnh nên năng suất vẫn đạt khoảng 50 tạ một hectare.
Dự ước tổng sản lượng lúa mùa của các địa phương phía Bắc vào khoảng 5 triệu tấn.
Giảm 36,6 nghìn tấn so với năm ngoái.
Nhà tôi thì năng suất nó hơn hơn hơn các nhà đấy, lúa không bị chết chèm, không bị gì cả.
Tốt, tốt lắm, sào cũng phải họ được hai sào chung nhau một tạ.
Nhưng nhà tôi thì phải sào phải được tạ ba tạ tư.
Hiện nay tại các tỉnh đồng bằng sông Hồng và Bắc Trung Bộ.
Bà con nhân dân đang tích cực thu hoạch lúa mùa sớm để tiến hành trồng cây vụ đông.
Riêng tại khu vực Bắc Trung Bộ, do ảnh hưởng của thời tiết mưa lớn.
Nên hàng chục hecta lúa ở khu vực miền Trung bị ngập nước và có nguy cơ mất mùa.
Vì vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang chỉ đạo các địa phương.
Tích cực thu hoạch lúa để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.